Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của hội tụ gió kết hợp với rãnh áp thấp.
Nên trong 3 ngày tới, tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục có mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to, kèm theo tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm nhẹ.
Đêm nay và ngày mai giao động là từ 24 đến 34 độ.
Và tiếp tục giảm trong 2 ngày tiếp theo.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực cũng giảm nhẹ.
Trưa chiều giao động là từ 30 đến 33 độ.
Tại khu vực Trung Bộ, giải mây rông chỉ gây mưa đến Thanh Hóa và Bắc Nghệ An.
Giúp nền nhiệt tại đây có chút suy giảm.
Còn tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và ngày mai vẫn có nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt cao nhất đạt ngưỡng là từ 34 đến 37 độ.
Sang đến ngày mùng 8, khi mà chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng lên.
Giúp nền nhiệt giảm đáng kể, nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong hôm nay và ngày mai vẫn duy trì nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt cao nhất giao động là từ 34 đến 37 độ.
Và cũng từ ngày mùng 8 thì mưa rông trên khu vực cũng tăng mạnh.
Giúp nền nhiệt giảm nhanh chóng, nắng nóng sẽ tạm thời chấm dứt.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Gió mùa Tây Nam vẫn tiếp tục duy trì và có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên mưa rông vào lúc chiều tối thì vẫn xuất hiện trên khu vực.
Cục bộ có điểm có mưa vừa với mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây vẫn chưa có nhiều biến đổi.
Giao động là từ 20 đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng tiếp tục có mưa rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây vẫn duy trì là từ 24.